Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, chiều nay dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Quốc hội đã nghe và thảo luận đề nghị của Chính phủ về việc điều chỉnh thời gian áp dụng chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới.
Theo nghị quyết 88 năm 2014 của Quốc hội khóa 13 về đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Việc thực hiện nghị quyết 88 ngày 28 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội khóa 13 tuy đã đạt được một số kết quả nhưng còn nhiều hạn chế bất cập.
Chương trình giáo dục phổ thông mới chưa được ban hành để làm căn cứ biên soạn sách giáo khoa.
Thời gian thực tế để hoàn thành việc xây dựng chương trình giáo dục phổ thông mới cần nhiều hơn khoảng một năm so với dự kiến.
Việc chuẩn bị điều kiện về giáo viên, cán bộ quản lý và cơ sở vật chất của các cơ sở giáo dục phổ thông trên phạm vi toàn quốc còn gặp nhiều khó khăn.
Nếu triển khai áp dụng chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa mới ngay từ năm học 2018-2019 sẽ khó yên tâm về chất lượng.
Tuy nhiên cử tri cũng có mấy ý đặt vấn đề hỏi lại là sách giáo khoa lần này, sách mới này có đắt tiền hơn sách cũ hay không?
Sách giáo khoa mới lần này có đảm bảo được chu kỳ 12 năm hay không?
Cử tri cũng có đặt vấn đề.
Thì điểm lại thì chúng tôi so sánh với đề án.
VNEN hay là đề án 2020. Đề án 2020 là đề án lớn cũng thông qua Quốc hội, tuy nhiên đến nay thực hiện chưa đạt và bỏ ngỏ.
Tôi cho rằng là cũng cần có sự liên kết để xem cái quá trình mình thực hiện các đề án.
Cái đề án VNEN thì không thông qua Quốc hội, tuy nhiên là thực hiện 5.200 trường, đến nay cũng có chỗ bị bỏ dở và đề án này gần như là phải xem lại.
Một số ý kiến băn khoăn nếu lùi 2 năm hay hơn nữa.
Thì có thiệt hại gì không? Đây là việc hệ trọng, ảnh hưởng đến cả một thế hệ nên phải làm cẩn trọng.
Việc xây dựng, thẩm định, thực nghiệm và ban hành chương trình mới còn chậm, chưa bảo đảm theo lộ trình và tiến độ đặt ra.
Riêng việc ban hành chương trình tổng thể đã chậm hơn một năm so với kế hoạch.
Chương trình các môn học vẫn chưa hoàn thiện nên chưa có cơ sở để biên soạn, thẩm định, thực nghiệm sách giáo khoa và để thực hiện nhiệm vụ bồi dưỡng, tập huấn cho giáo viên.
Có những môn học và hoạt động giáo dục mới so với.
Chương trình hiện nay cần phải chuẩn bị đội ngũ giáo viên cho cả hệ thống giáo dục phổ thông.
Ví dụ, môn giáo dục kinh tế và pháp luật, âm nhạc, mỹ thuật đối với trung học phổ thông, hoạt động trải nghiệm.
Và đề án đảm bảo cơ sở vật chất cho chương trình giáo dục phổ thông cũng chưa được phê duyệt.
Thứ hai, về nội dung nghị quyết 88 với phương thức triển khai áp dụng chương trình giáo dục phổ thông sách giáo khoa mới từ năm học 2018-2019 với hình thức cuốn chiếu theo mỗi cấp học.
Như vậy, năm đầu của đề án 2018 2019 sẽ triển khai áp dụng cả ba lớp đều đầu mỗi cấp là lớp 1, lớp 6 và lớp 10.
Và năm thứ hai, năm thứ ba cũng triển khai cả ba lớp.
Năm thứ năm là năm cuối của đề án thì triển khai chỉ có một lớp là lớp 5.
Với cách làm này thì sẽ dồn công việc vào 3 năm đầu, đi từ khó đến dễ nên khó đảm bảo thành công và ít có cơ hội để điều chỉnh khắc phục.
hiện nay việc thu hút sinh viên vào ngành sư phạm đã khó
Sinh viên vào ngành sư phạm đã khó khăn thì việc chăm lo xây dựng cho đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục để giảng dạy tại các vùng dân tộc miền núi sẽ lại càng rất khó khăn.
Cần phải có những cái chính sách đặc biệt để đào tạo giáo viên người dân tộc thiểu số và thực hiện những chính sách ưu đãi nhằm thu hút cái lực lượng giáo viên người miền xuôi có tâm huyết để bám bản, bám trường.
Đặc biệt, tôi cũng đề nghị khẩn thiết tăng cường những chính sách nhằm phục hưng cái truyền thống dân tộc.
Quý trọng và tôn vinh nghề dạy học, thực sự coi nghề dạy học phải là nghề cao quý nhất trong những nghề cao quý.
Lao động của nhà giáo là lao động trí tuệ của giới trí thức.
Vì vậy, cần phải được coi trọng đời sống tinh thần chứ không phải chỉ là quan tâm đến ưu tiên một số những chế độ về vật chất.
Theo các đại biểu, cần có thêm thời gian dành cho việc biên soạn, thẩm định, thực nghiệm các chương trình môn học, hoạt động giáo dục, biên soạn thẩm định thực nghiệm sách giáo khoa mới, bồi dưỡng tập huấn.